Ban Bí thư Trung ương Đảng vừa có kết luận về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với vấn đề an toàn thực phẩm trong tình hình mới.
Theo đó, Việt Nam phấn đấu sớm đạt mục tiêu tất cả thực phẩm được sản xuất, kinh doanh, lưu thông và tiêu dùng trên lãnh thổ đều an toàn.
Ban Bí thư nêu rõ, bảo đảm an toàn thực phẩm là một nhiệm vụ quan trọng hàng đầu, vừa cấp bách vừa lâu dài, là chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội hàng năm ở các cấp.
Người đứng đầu cấp ủy, chính quyền các cấp chịu trách nhiệm chỉ đạo về lĩnh vực này trên địa bàn.
Đồng thời phát huy mạnh mẽ vai trò giám sát của Mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể nhân dân các cấp và các phương tiện truyền thông.
Để bảo đảm an toàn thực phẩm ở tất cả các khâu từ sản xuất, kinh doanh, chế biến đến tiêu dùng.
Ban Bí thư cũng đề ra nhiệm vụ tăng cường mở rộng hợp tác quốc tế, trước hết là với các nước láng giềng.
Để bảo đảm an toàn thực phẩm, kiểm soát chặt chẽ hóa chất bảo vệ thực vật, các chất cấm trong sản xuất thực phẩm và thực phẩm nhập khẩu vào Việt Nam, nhất là qua đường tiểu ngạch.